Trong hai ngày 27 và 28 tháng 9, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã tổ chức hội nghị khoa học toàn quốc chuyên ngành đột quỵ và các bệnh thần kinh liên quan lần thứ 8.
Đây là một trong những hoạt động ý nghĩa nhân kỷ niệm 10 năm thành lập Hội Đột quỵ Việt Nam.
Với sự tham gia của các chuyên gia đầu ngành về đột quỵ và thần kinh đến từ các trường đại học y khoa, trung tâm khoa học nổi tiếng trên thế giới.
Đã có 60 báo cáo được trình bày chi tiết, cụ thể với các nội dung phong phú, tiêu biểu trên tất cả các lĩnh vực thuộc chuyên ngành đột quỵ như dịch tễ đột quỵ.
Não và thần kinh liên quan, chẩn đoán điều trị và dự phòng đột quỵ, các bệnh lý thần kinh liên quan, can thiệp mạch não, can thiệp thần kinh.
Viện nghiên cứu về đột quỵ và bệnh lý thần kinh cần được tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa, đòi hỏi có sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan quản lý.
Các viện nghiên cứu cũng như sự tham gia tích cực của các nhà khoa học.